Làm thủ tục xuất nhập cảnh vào Việt Nam. Cả 10 đối tượng cùng trú ở Hương Hồ Thượng, huyện An Khê, tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc. Lực lượng chức năng đã thu giữ 10 máy tính xách tay, 3 hộ chiếu phổ thông, 10 chứng minh thư nhân dân và điện thoại di động.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng đã bàn giao người, tang vật và tài liệu liên quan cho trạm kiểm soát biên phòng xuất nhập cảnh Thủy Khẩu, tỉnh Quảng Tây để xử lý theo quy định.
Trước đó, tại phía Trung Quốc, Cục Công an huyện Long Châu, tỉnh Quảng Tây đã phát hiện hai ổ nhóm chuyên lừa đảo cho vay, làm hộ thẻ tín dụng là công dân của nước này đang ở trong một khách sạn trên địa bàn thị trấn Tà Lùng.
Sau đó, đại diện lãnh đạo Cục Công an huyện Long Châu, Trung Quốc đề nghị đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng phối hợp đấu tranh phòng chống tội phạm ở khu vực biên giới.
Sau 15 ngày tích cực điều tra, xác định đúng vị trí, các đối tượng đã bị bắt giữ và bàn giao cho lực lượng chức năng Trung Quốc.
Những ngày vừa qua, trên địa bàn huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn đã xuất hiện đợt mưa kéo dài trên diện rộng, gây sạt lở nhiều tuyến đường quốc lộ và tỉnh lộ, cũng như là đường liên xã liên thôn.
Sau đây là phản ánh của phóng viên ANTV tại huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Sau cơn mưa kéo dài, rạng sáng ngày 12 tháng 6.
Gia đình anh Triệu Đình Dũng tại thôn Nà Cà, xã Chu Hương, huyện Ba Bể bị sạt lở ta luy sau nhà.
Hơn 20 khối đất đá làm gãy đổ hai bức tường gạch đằng sau, ập xuống khu vực phòng ngủ của gia đình.
May mắn không bị thiệt hại về người.
Ngay sau đó, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Bắc Kạn và huyện Ba Bể đã đến thăm hỏi động viên gia đình.
Chính quyền địa phương cũng đã huy động người dân trong thôn đến giúp gia đình anh dọn dẹp, sửa chữa nhà cửa, khắc phục kịp thời.
Sau một trận mưa kéo dài mấy tiếng đồng hồ thì đến lúc 3 giờ tạnh mưa một cái nó sạt lở.
Thiệt hại thì chỉ nói chung là về tài sản này nọ không thiệt hại bao nhiêu, là cái tường mỗi ảnh hưởng cái tường và có lấp một ít thóc gạo. Cũng trong đợt mưa.

cũng trong đợt mưa kéo dài này đã gây sạt lở tại km mười bốn sáu trăm sáu mươi tỉnh lộ hai trăm năm mươi tám thuộc địa phận xã chu hương huyện ba bể
Với khối lượng đất đá trên 100 mét khối khiến giao thông bị ách tắc trong nhiều giờ.
Đơn vị hạt quản lý đường bộ huyện Ba Bể đã khắc phục, dọn dẹp tạm thời để đảm bảo thông tuyến giao thông đi lại.
Trong cái công tác mà tuyên truyền vận động ấy thì hàng năm ấy thì Đảng ủy cũng đã chỉ đạo ủy ban.
Thì bắt đầu vào tháng 2 thì ban cũng đã là xây dựng cái kế hoạch công tác phòng chống lụt bão.
Cũng giao cho các tổ chức đoàn thể đi tuyên truyền vận động từng các hộ gia đình.
Đặc biệt khi những cái lúc mùa mưa lũ này thì tôi cũng thường xuyên tuyên truyền để các hộ dân cũng có cách phòng chống.
Để đảm bảo cái an toàn cho người dân.
Hôm qua thì cũng có sạt lở một hộ nhà dân.
Nhưng mà cũng rất may mắn thì bà con người ta cũng đã chủ động là không vào ngủ ở chỗ sát vách ta luy.
Cho nên khi xảy ra thì nó không ảnh hưởng về người, chỉ ảnh hưởng về tài sản của gia đình thôi.
Theo dự báo, những ngày này trên địa bàn toàn tỉnh Bắc Kạn nói chung.
Tiếp tục có mưa, vì vậy nguy cơ sạt lở là rất cao.
Đặc biệt trên các tuyến đường có ta luy dương cao.
Các phương tiện và người dân đi lại cần hết sức cảnh giác và chấp hành theo các biển cảnh báo nguy hiểm.
Các hộ gia đình ở khu vực cảnh báo nguy cơ cao sạt lở.
Cần chủ động theo dõi tình hình thời tiết và có biện pháp ứng phó kịp thời, sơ tán đến nơi an toàn hơn.
Để chủ động đối phó với diễn biến của mưa, lũ, lũ quét, sạt lở đất và các tình huống bất thường.
Văn phòng Bộ Công an vừa ra công điện gửi Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn công an các tỉnh thành phố khu vực miền núi phía Bắc.
Và Trung du Bắc Bộ trước những nguy cơ xảy ra mưa lũ tại các địa bàn trên.
Văn phòng Bộ Công an đề nghị Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu.
phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, công an các đơn vị địa phương.
Chỉ đạo triển khai thực hiện nghiêm túc các công điện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố, thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó với mưa lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Theo dõi chặt chẽ các bản tin dự báo, cảnh báo về diễn biến mưa, lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Ra soát các phương án ứng phó với tình huống lũ quét, sạt lở đất.
Thực hiện tốt công tác tuyên truyền về đảm bảo an toàn cho nhân dân.
Và công tác triển khai ứng phó trong lực lượng công an nhân dân.
Phối hợp cùng cơ quan chức năng tại địa bàn sẵn sàng lực lượng phương tiện.
Tham gia hỗ trợ công tác cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Kiểm tra giả soát các khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ quét.
Để chủ động sơ tán, di rời dân cư, đảm bảo an ninh trật tự.
Nhất là đối với các khu vực sơ tán dân đi và đến.
Bố trí lực lượng để tổ chức hướng dẫn, phân luồng, kiểm soát giao thông.
Tại các khu vực ngầm, tràn, đường bị ngập, đò ngang, đò dọc, nơi sạt lở nguy hiểm.
Kiên quyết không cho người và phương tiện di chuyển khi không đảm bảo an toàn.
Tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ, thực hiện chế độ thông tin báo cáo.
Về văn phòng Bộ Công an.
Mặc dù chưa xuất hiện ồ ạt nhưng số ca sốt xuất huyết được khám và điều trị.
Tại các bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian cuối tháng 5, nửa đầu tháng 6.
Đã tăng nhẹ so với thời gian trước.
Trong khi đó thì số liệu của Trung tâm Y tế Dự phòng Thành phố Hồ Chí Minh cũng cho thấy.
Là ca mắc tay chân miệng trong tháng 5 đã tăng 26% so với tháng trước đó.
Từ đầu năm đến đầu tháng 6 năm 2019, toàn thành phố có 1.016.
Ca mắc tay chân miệng, chủ yếu tăng số ca ngoại trú.
Hiện đang là khoảng thời gian mùa mưa bắt đầu, các bác sĩ dự báo diễn biến.
Của bệnh sốt xuất huyết và tay chân miệng có thể tiếp tục tăng trong những tuần tới.
Theo các chuyên gia dịch tễ, một trong các biện pháp phòng bệnh tay chân miệng.
Sốt xuất huyết là thường xuyên rửa tay, từ nhân viên y tế đến cô giáo.
Và người chăm sóc trẻ. Đối với những bệnh đã có vaccine chích ngừa.
Thì nên đưa trẻ đi chích ngừa. Ngành y tế cũng khuyến cáo các địa phương.
Ở khu vực Nam Bộ cần chủ động áp dụng các biện pháp phòng ngừa dịch bệnh mùa mưa bùng phát.
Từ trung tâm cai nghiện thuốc lá đầu tiên tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Đến nay thì toàn thành phố Hồ Chí Minh đã có 10 trung tâm cai nghiện thuốc lá.
Đặt tại các bệnh viện của thành phố, trong đó thì có hai phòng vừa hỗ trợ.
Điều trị cai nghiện thuốc lá bằng thuốc, vừa hỗ trợ tư vấn cai nghiện thuốc lá.
Qua tổng đài điện thoại.
Tại phòng hỗ trợ tư vấn cai nghiện thuốc lá qua tổng đài điện thoại.
Bệnh viện Nhân dân Gia Định, các tư vấn viên luôn tất bật với các cuộc gọi.
Liên tục từ bệnh nhân, đa phần là các bệnh nhân nam.
Tùy từng trường hợp cụ thể, các tổng đài viên sẽ đánh giá và tư vấn.
Các phương pháp hữu ích. Trường hợp nghiện nặng phải gặp bác sĩ.
Tại phòng khám để được kiểm tra sử dụng thuốc và theo dõi phù hợp.
Với áp dụng cái phác đồ điều trị tư vấn và hỗ trợ như thế này thì.
Tỷ lệ thành công cai thuốc lá khoảng tầm 60, 40 đến 60%.
Đây là những bệnh nhân quen thuộc của đơn vị hỗ trợ tư vấn.
Cai nghiện thuốc lá Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Sau một thời gian cai nghiện thuốc lá thành công, bệnh nhân lại bị tái nghiện.
và phải trở lại bệnh viện để được các bác sĩ hỗ trợ.
Bản thân bệnh nhân cũng thừa nhận mặc dù biết tác hại của thuốc lá.
Nhưng vẫn không thể từ bỏ được thói quen.
Việt Nam là một trong những quốc gia có tỷ lệ nam giới hút thuốc cao nhất thế giới.
với gần năm mươi ca nghiện thuốc lá
Nam giới trưởng thành hút thuốc, mỗi ngày có khoảng 100 người chết vì khói thuốc lá.
Tác hại của thuốc lá là quá rõ, nhưng nghịch lý là lại không có nhiều trung tâm cai nghiện thuốc lá.
Tại tp hcm có 10 đơn vị tư vấn cai nghiện thuốc lá nằm rải rác.
Tại các bệnh viện trong thành phố, giúp hỗ trợ việc điều trị cai nghiện thuốc lá thành công. Muốn cai thuốc lá thành công phải có cái sự quyết tâm của cái người nghiện. Thì phần tư vấn là không là một cái phần không thể thiếu trong mọi trường hợp. Tại vì tư vấn thì mình sẽ cung cấp kiến thức cho họ để họ cũng có quyết tâm. Cái đó là chìa khóa thành công của cai thuốc lá. Việc xuất hiện ngày càng nhiều các trung tâm cai nghiện thuốc lá cho thấy sự quyết tâm của xã hội trong việc hạn chế.
tại tp hcm có mười đơn vị tư vấn ca nghiện thuốc lá thành công
Nghiện, giúp người hút xác định được mục tiêu và có quyết tâm hơn, từ đó dễ dàng bỏ thuốc lá hơn.
Đà Lạt thành phố bốn mùa hoa, nhưng mà với nhiều người thì Đà Lạt còn có thêm một mùa.
Đó chính là mùa của sương và mây.
Và thời gian này thì Đà Lạt đang trở thành điểm hẹn của những người yêu nhiếp ảnh.
Họ đến đây để chinh phục những đám mây, những làn sương mong manh.
Khi những cơn mưa chuyển mùa bắt đầu xuất hiện cũng là lúc Đà Lạt chìm trong sương mây.
Nhiều người gọi tháng 6 là mùa săn mây ở thành phố cao nguyên này.
Những người yêu nhiếp ảnh đến Đà Lạt mùa này không chỉ bởi mây.
Mà bởi Đà Lạt có món đặc sản rất khó tìm ở những nơi khác.
Không có một cái dạng sương lãng đãng như ở Đà Lạt. Cảnh vật ở dưới sương thì sẽ mờ ảo đẹp. Hành trình săn mây không dành cho những người ưa nhàn hạ.
Hiếu và những bạn của mình đã quen với việc rời nhà từ 3-4 giờ sáng khi Đà Lạt vào mùa này.
Chuẩn bị mọi thứ trong bóng tối và chờ đợi.
Thì sương thì nó thấp, cho nên là mình cứ lên cao là mình sẽ chụp được.
Ở Đà Lạt thì góc sương nó cũng đón bình minh nó cũng không có nhiều lắm.
Cho nên là để mà đón được bình minh thì anh em chủ yếu phải leo đồi nhiều hơn.
Nếu những đám mây có thể vắt vẻo nhiều tiếng trong ngày.
Thì với người thích chinh phục những làng sương lại không có nhiều thời gian như vậy.
Chỉ khoảng nửa tiếng đồng hồ sau khi mặt trời mọc, những làn sương không còn.
Buổi sáng mà muốn biết có sương hay không á.
Nếu mà nhìn trong phố thì không có thì phải sờ yên xe.
Hoặc là nhìn ngọn cây hoặc là kính xe hơi.
Nếu mà nó mờ hoặc ướt yên xe thì mình sẽ đi.
Sương thì nó tùy thuộc vào thời tiết nữa.
Ví dụ như những ngày nắng to rồi có mưa thì nó sẽ có sương.
Có những chuyến đi rất dài và quay trở về không chụp được cái gì.
Nhưng mà chính cái điều đó kích thích đam mê của chúng tôi.
Mùa săn mây ở Đà Lạt không dài.
Và cũng đã có nhiều thay đổi với mùa đặc biệt này.
Khoảng 10 năm trước, mùa săn mây bắt đầu khoảng tháng 5.
Nhưng hiện nay đã kéo dần sang tháng 6.
Những không gian của sương mây trong phố cũng không còn nhiều.
Thế nên những người yêu nhiếp ảnh như Hiếu phải thức dậy sớm hơn.
Đi xa hơn đến các vùng ngoại ô.
Dù vậy, sức hấp dẫn của mùa săn mây Đà Lạt.
Chưa bao giờ thay đổi với những ai yêu thành phố này.
Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự.
Quan trọng, hôm nay là ngày làm việc cuối cùng của kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Và trong sáng nay, các đại biểu Quốc hội đã biểu quyết thông qua 4 dự án luật và 2 nghị quyết.
Trong đó luật thi hành án hình sự sửa đổi được thông qua với tỷ lệ cao. Với trên 90.
91% đại biểu tán thành, Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật thi hành án hình sự sửa đổi.
Điểm đáng lưu ý đó là sau khi tiếp thu ý kiến đại biểu Quốc hội.
Dự án luật này đã bỏ quy định cho phép đưa phạm nhân lao động.
Tại các khu sản xuất, điểm lao động ngoài trại giam do doanh nghiệp đầu tư.
Luật thi hành án hình sự sửa đổi sẽ có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Cũng trong sáng nay, Quốc hội biểu quyết thông qua luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Trong đó bổ sung điểm mới là cấm điều khiển phương tiện giao thông mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Quốc hội cũng thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kinh doanh bảo hiểm và luật sở hữu trí tuệ.
Luật Giáo dục sửa đổi và hai nghị quyết gồm nghị quyết phê chuẩn việc gia nhập Công ước số 98 của Tổ chức Lao động Quốc tế.
Về áp dụng những nguyên tắc của quyền tổ chức và thương lượng tập thể.
Và nghị quyết về việc thành lập đoàn giám sát chuyên đề của Quốc hội năm 2023.
Chiều nay sau khi biểu quyết thông qua một số nghị quyết và một số dự án luật theo chương trình làm việc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã phát biểu bế mạc kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Phát biểu bế mạc kỳ họp.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, sau 20 ngày làm việc với tinh thần dân chủ, nghiêm túc và trách nhiệm.
Quốc hội khóa 14 đã hoàn thành toàn bộ chương trình làm việc của kỳ họp thứ bảy.
Với nhiều nội dung trên tất cả các lĩnh vực lập pháp, giám sát và quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.
Đặc biệt, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã đề cập một số mặt công tác trọng tâm tại kỳ họp này.
Như công tác giám sát chuyên đề, công tác chất vấn và trả lời chất vấn.
Quốc hội nhận định trong thời gian qua.
Nước ta tiếp tục đạt được nhiều kết quả tích cực cả về kinh tế, xã hội, quốc phòng, an ninh và đối ngoại.
Chúng ta tự hào khi Việt Nam vừa được bầu làm ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc với số phiếu rất cao.
Điều đó khẳng định vị thế của nước ta là một thành viên có trách nhiệm và tích cực trong cộng đồng quốc tế.
Tuy nhiên, nền kinh tế vẫn còn không ít khó khăn, hạn chế.
Vẫn đang phải đối mặt với những.
Thách thức mới.
Đề nghị Chính phủ nghiên cứu tiếp thu ý kiến của các vị đại biểu Quốc hội.
Tiếp tục bám sát tình hình thực tiễn.
Có các giải pháp kịp thời, hiệu quả trong chỉ đạo điều hành.
Để giữ vững đà tăng trưởng, bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô.
Kiềm chế lạm phát, chủ động, linh hoạt.
Ứng phó trước những diễn biến phức tạp của tình hình kinh tế chính trị thế giới.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng nhấn mạnh.
Trên cơ sở lắng nghe ý kiến kiến nghị của cử tri và xem xét đề xuất của đoàn đại biểu Quốc hội.
Các đại biểu về những vấn đề nổi cộm gây nhiều bức xúc trong thời gian qua.
Quốc hội đã quyết định chọn chuyên đề.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Để tiến hành giám sát tối cao trong năm 2020.
Bên cạnh đó, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng khẳng định.
Qua mỗi kỳ họp, hoạt động của Quốc hội ngày càng gắn bó mật thiết với nhân dân.
Bám sát thực tiễn cuộc sống.
Lại khẳng định, Quốc hội bày tỏ lòng cảm ơn đối với sự tin tưởng.
Quan tâm, chia sẻ của đồng bào, cử tri cả nước.
Và mong muốn tiếp tục nhận được sự giám sát chặt chẽ.
Sự đóng góp ý kiến thẳng thắn xây dựng.
Để Quốc hội nói riêng, bộ máy nhà nước nói chung.
Hoạt động thực sự có hiệu quả.
Tôi xin tuyên bố bế mạc kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Xin trân trọng cảm ơn.
Vậy là chiều nay kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 đã chính thức bế mạc.
Bên hành lang Quốc hội, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đã ghi nhận ý kiến các đại biểu đánh giá về chất lượng kỳ họp lần này.
Trong kỳ họp này có những cái dự thảo luật rất là quan trọng.
Và liên quan đến hầu hết người dân.
Ví dụ như là bộ luật lao động.
Rồi luật sửa đổi bổ sung một số cái điều của luật cán bộ công chức và viên chức.
Luật về tổ chức chính quyền địa phương.
Rồi luật tổ chức chính phủ.
Và tôi nhận thấy là các đại biểu cũng đã có những cái ý kiến đóng góp.
Góp ý cho các cái dự thảo luật này rất là xác đáng và rất là cụ thể, chất lượng.
Tại kỳ họp lần này thì cái điều mà đại biểu hài lòng nhất đó là vấn đề về chất vấn.
Và chất vấn được các cái bộ trưởng trả lời hết sức là thẳng thắn và nghiêm túc.
Nhận những cái trách nhiệm thiếu sót của mình.
Đồng thời cũng là vấn đề về tranh luận.
Giữa các cái đại biểu Quốc hội cũng diễn ra hết sức là sôi nổi.
Để giúp cho cái quá trình làm luật của chúng ta nó sát với thực tiễn và đi vào cuộc sống.
Không khí tranh luận thì rất là dân chủ, cũng thoải mái cởi mở, trách nhiệm.
Có tập trung, có tập trung.
Tôi cho rằng đây là cái sự cởi mở của Quốc hội với thành viên chính phủ.
Người chất vấn và người trả lời chất vấn đều có trách nhiệm với nhau.
Để hướng tới là phục vụ người dân, giải quyết những vấn đề của người trên quan tâm.
Cho đó là.
Là rất là tốt.
Bốn vấn đề mà được chọn đưa ra chất vấn thì đều là những vấn đề mà các lĩnh vực bộ phụ trách.
Đều có những cái việc mà nhân dân và cử tri rất là quan tâm.
Phần điều hành của chủ tịch thì tôi cũng như là các đại biểu Quốc hội khác.
Thấy rất là hài lòng và đồng ý với cái cách điều hành của chủ tịch.
Thứ nhất là chủ tịch đã bám rất là sát cái chương trình mà Quốc hội đã đề ra.
Thời gian dành phân bố cho.
Từng cái nội dung, từng cái phần trong phiên trả lời chất vấn.
Thứ hai là cách điều hành của chủ tịch thì chủ tịch khái quát vấn đề rất là đầy đủ.
Để tất cả các thành viên khi mà được chất vấn thì phải trả lời tất cả những cái nội dung.
Mà đại biểu Quốc hội đã nêu.
Và cái điều hành của chủ tịch cũng hết sức là linh hoạt.
Sau phiên bế mạc kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc đã chủ trì buổi họp báo công bố kết quả của kỳ họp.
Theo báo cáo, tại kỳ họp này, Quốc hội thông qua 7 luật và 2 nghị quyết.
Liên quan đến quy định cấm uống rượu bia khi lái xe vừa được thông qua nhận được sự quan tâm của phóng viên tại họp báo.
Về việc này, Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc lý giải.
Quy định đã uống rượu bia thì không lái xe đã thể hiện quyết tâm mạnh mẽ hơn so với luật giao thông đường bộ.
Về việc lấy ý kiến thăm dò vừa qua chỉ đạt 50.
Theo ông Phúc, do đại biểu Quốc hội chưa hiểu rõ nội dung này.
Nên biểu quyết chưa cao.
Nhưng sau đó tại các phiên họp được giải thích rõ, đại biểu đã hiểu rõ hơn.
Nên phiên biểu quyết thông qua dự án luật là nhận được sự đồng thuận cao với quy định đã uống rượu bia thì không lái xe.
Ngoài luật phòng chống tác hại của bia rượu, 6 dự án luật khác được Quốc hội thông qua tại kỳ họp lần này.
Gồm luật giáo dục được sửa đổi, luật thi hành án hình sự sửa đổi, luật đầu tư công sửa đổi.
Luật quản lý thuế sửa đổi, luật kiến trúc và luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kinh doanh bảo hiểm.
Hai nghị quyết cũng được Quốc hội thông qua tại kỳ họp thứ 7, gồm nghị quyết gia nhập Công ước số 98 của Tổ chức Lao động Quốc tế.
Về áp dụng những nguyên tắc của quyền tổ chức và thương lượng tập thể.
Và nghị quyết về chương trình xây dựng luật pháp lệnh đã điều chỉnh 8 dự án của chương trình năm 2019 và quyết định 18 dự án của chương trình năm 2020.
Quốc hội giao Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ, các ngành, các cơ quan liên quan xây dựng kế hoạch, khẩn trương tổ chức triển khai thực hiện các luật.
Nghị quyết vừa được Quốc hội thông qua.
Sớm ban hành văn bản quy định chi tiết thi hành luật, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật, góp phần đưa luật sớm đi vào cuộc sống.
Các cơ quan của Quốc hội thường xuyên giám sát việc thi hành luật.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Y tế Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết một năm thực hiện bảo hiểm y tế và giao ban công tác y tế năm.
Hội nghị có sự tham gia của đại diện Bảo hiểm xã hội Việt Nam, các đơn vị Bộ Y tế và đại diện hệ thống y tế Công an Nhân dân từ trung ương tới địa phương.
Thời gian qua, Y tế Công an Nhân dân đã tổ chức tốt công tác quản lý sức khỏe, tổ chức đăng ký khám chữa bệnh, cấp phép cấp mã khám chữa bệnh.
Xây dựng bổ sung các văn bản pháp quy, tăng cường thu dung điều trị, tổ chức thực hiện hoạt động sự nghiệp có thu, xã hội hóa y tế theo đúng quy định.
Có thể nói, y tế công an cùng với các cơ sở y tế quân dân y đã cơ bản đáp ứng yêu cầu chăm sóc bảo vệ sức khỏe cán bộ chiến sĩ công an và nhân dân khi thực hiện luật khám chữa bệnh.
Và luật bảo hiểm y tế.
Để nâng cao hơn nữa chất lượng và hiệu quả của công tác y tế trong lực lượng công an nhân dân, thời gian tới, Bộ Công an sẽ tiếp tục kiện toàn phát triển hệ thống tổ chức y tế công an nhân dân.
Nghiên cứu đề xuất hoàn thiện hành lang pháp lý, cơ chế chính sách về y tế và bảo hiểm y tế trong công an nhân dân, đầu tư nâng cấp cơ sở vật chất.
Toàn thể lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ làm công tác y tế trong ngành công an tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp, nỗ lực vượt qua mọi khó khăn thách thức, đoàn kết, đồng lòng, chung sức phấn đấu.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an giao phó, góp phần thực hiện mục tiêu bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn.